Tạo điều kiện với những người bị xóa đăng ký thường trú được đăng ký lại khi trở về địa phương sinh sống. Thưa luật sư, trong dự thảo luật cư trú, nếu ai vắng mặt tại địa phương 12 tháng liên tục và không khai báo thì sẽ bị xóa đăng ký thường trú. Vậy thì ông có ý kiến như thế nào với đề xuất này?
Tôi nghĩ rằng đề xuất này là một trong các biện pháp để quản lý cư trú, quản lý dân cư trên địa bàn.
Một cái điểm mới của luật cư trú là xóa bỏ sổ hộ khẩu, không dùng sổ hộ khẩu được nữa. Tuy nhiên là xóa sổ hộ khẩu không đồng nghĩa với việc là xóa bỏ sự quản lý.
Và hiện nay có rất nhiều trường hợp là công dân rời khỏi địa phương mà không khai báo tạm vắng và dẫn đến khó khăn trong công tác quản lý về dân cư.
Cũng như là khó khăn trong cái việc mà thực hiện các hoạt động tư pháp, ví dụ như là muốn khởi kiện yêu cầu ly hôn hoặc là muốn khởi kiện đòi tài sản hoặc các cái tranh chấp dân sự.
Thì chính quyền địa phương nơi quản lý dân cư, quản lý cái con người đó cũng không biết con người đó ở đâu, cho nên rất khó khăn cho công tác quản lý.
Và cũng như là không đảm bảo được quyền và lợi ích hợp pháp của cá nhân, của tổ chức.
Bởi vậy tôi nghĩ rằng cái việc mà quy định xóa đăng ký thường trú là cần thiết.
Tuy nhiên là cái quy định này nó phải tổ chức thực hiện như thế nào cho nó hợp lý.
Vậy thì cụ thể ở đây ý của luật sư là chúng ta nên tổ chức thực hiện như thế nào?
Phải thực hiện một cách đồng bộ đầy đủ.
Khi mà cái luật cư trú 2020 này được Quốc hội thông qua thì phải thông báo cho người dân biết rằng là nếu trong trường hợp mà công dân vắng mặt khỏi địa phương 30 ngày.
Thì phải khai báo tạm vắng để chuyển nơi.
Đến nơi khác đăng ký tạm trú.
Còn trong trường hợp mà quá vắng mặt quá một năm thì phải có trách nhiệm là chuyển nơi cư trú, thường trú đến nơi khác.
Còn trong hợp không chuyển thì sẽ bị xóa.
Và cái việc tổ chức thực hiện nằm ở chỗ là cơ quan chính quyền địa phương nơi quản lý hộ khẩu, quản lý nhân khẩu.
Thì phải sát sao với các công dân trên địa bàn.
Phát hiện những trường hợp mà khi đã tuyên truyền rồi, phổ biến rồi mà công dân không thực hiện thì phải có thông báo kịp thời.
Để họ.
Về địa phương thực hiện cái việc mà khai báo tạm vắng.
Vậy theo ý kiến của luật sư thì liệu rằng là cái đề xuất này thì có tạo thuận lợi cho người dân hay là đôi khi là mọi thứ nó bị bó hẹp lại ạ?
Nếu mà cái đề xuất này chỉ một cái quy định này không mà đặt trong cái luật cư trú năm 2006 hoặc sửa đổi năm 2012.
Mà chúng ta đang áp dụng hiện nay và vẫn sử dụng sổ hộ khẩu thì chắc chắn là sẽ gặp khó khăn.
Và với cái trách nhiệm thái độ của cán bộ thực hiện cái nhiệm vụ này.
Ở nhiều nơi vẫn còn chưa đúng mực thì chắc chắn là khó khăn.
Tuy nhiên, theo cái luật cư trú mới này thì đây là một cái quy định nó đồng bộ với các quy định khác.
Thể hiện ở chỗ là nâng cao cái trách nhiệm phục vụ và nâng cao cái việc mà quản lý dân cư bằng các phương tiện điện tử, dữ liệu điện tử.
Thứ ba nữa là bỏ sổ hộ khẩu rồi.
Tôi nghĩ rằng là công dân sẽ cảm thấy bị phiền hà, sẽ cảm thấy bị rắc rối nếu như công dân không nắm bắt được cái quy định này.
Thứ hai nữa là sẽ bị rắc rối nếu như là chính quyền địa phương.
Cái nơi mà đăng ký thường trú đó không tạo điều kiện, không tổ chức thực hiện một cách nghiêm túc đúng pháp luật đối với cái luật cư trú mới thì sẽ khó khăn.
Còn nếu mà chúng ta tuân thủ các nguyên tắc của luật cư trú mới và công dân hiểu biết, nắm bắt được cái quy định pháp luật này.
Thì tôi nghĩ rằng đấy là một cái biện pháp quản lý nó hiệu quả.
Ngoài những gì mà luật sư vừa đề cập thì theo ông là muốn quản lý tốt việc cư trú của người dân thì chúng ta còn phải triển khai những cái biện pháp gì khác không ạ?
Đầu tiên là phải khi luật có hiệu lực pháp luật phải tuyên truyền phổ biến.
Để cho người dân nắm được, đặc biệt là các cái trường hợp xóa đăng ký thường trú.
Phải tuyên truyền vận động, phải nâng cao trách nhiệm của cán bộ quản lý thường trú ở địa phương.
Khi mà công dân mà rời khỏi địa phương đi học tập, làm việc, lao động hoặc là đi ra nước ngoài chẳng hạn.
Thì phải có những cái thông báo phối hợp rồi là liên hệ để thực hiện các thủ tục đăng ký thường trú.
Cái nội dung nữa là khi mà những cái trường hợp mà công dân khó khăn vướng mắc trong thực hiện thủ tục đó.
Thì cần phải có một sự sát sao, trách nhiệm hướng dẫn các thủ tục làm sao mà đơn giản hóa thủ tục hành chính.
Và tăng cường công tác quản lý dân cư bằng điện tử, phương tiện điện tử bằng cái dữ liệu quản lý dân cư.
Thì đảm bảo tính hiện đại cũng như đảm bảo nguyên tắc của luật cư trú mới.
Thưa quý vị và các bạn, theo Bộ Công an thì việc đề xuất thêm quy định xóa hộ khẩu sẽ giúp quản lý tốt hơn.
Về mặt nhân khẩu và giúp có quy định ràng buộc với những người cố tình không khai báo tạm trú tạm vắng.
Với cơ quan quản lý ở địa phương.
Thế nhưng có lẽ cũng cần có những điều chỉnh phù hợp, làm sao để tạo điều kiện thuận lợi nhất cho người dân.